Mới đây, một nhóm chuyên gia tại Australia đã lên tiếng cảnh báo về một phương pháp chữa COVID-19.
Có thể gây đột biến kháng thể thuốc. Được biết, loại thuốc sử dụng trong phương pháp này có tên Sotrovimab.
Theo Guardian, nhóm chuyên gia tại Australia phát hiện một đột biến kháng thuốc ở nCoV.
Liên quan đến kháng thể tổng hợp Sovimab. Đây vốn là thuốc chữa COVID-19 tiềm năng được đánh giá rất cao.
Các nhà khoa học lo ngại nếu F điều trị bằng thuốc này không được giám sát kỹ.
Thì có thể gây ra virus đột biến và lây lan trong cộng đồng.
Đây là phát hiện đầu tiên trên thế giới cảnh báo về hệ lụy nguy hiểm của việc không giám sát.
Người mắc COVID-19 sử dụng thuốc Sotrovimab.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Y học New England ngày 11 tháng 3.
Dựa trên kết quả phân tích của 100 F0 ở phía tây Sydney.
Họ là những bệnh nhân mắc COVID-19 trong đợt bùng phát biến chủng Delta năm 2021 của Australia.
Đây là 100 F0 sử dụng thuốc Sotrovimab.
Tác giả chính của nghiên cứu, tiến sĩ Rebecca Rokas, Viện các bệnh truyền nhiễm.
Đại học Sydney, Australia cho biết 4 trên 100 bệnh nhân đã phát hiện kháng thể.
Chống lại Sotrovimab sau 6 đến 13 ngày điều trị.
Ngoài ra, toàn bộ trình tự gen virus được phân tích từ các bệnh nhân trước.
Và sau khi điều trị bằng Sotrovimab cũng cho thấy những đột biến ở một.
Số f.
Thuốc không hoạt động hiệu quả.
Tiến sĩ Rokas cho biết rằng chúng ta cần thận trọng với những người đã sản sinh kháng thể kháng thuốc.
Họ phải cách ly lâu hơn cho đến khi cơ thể đào thải hoàn toàn virus.
nCoV vẫn tồn tại trong cơ thể bệnh nhân đến 24 ngày sau khi điều trị bằng Sotrovimab.
Giáo sư Peter Collignon, bác sĩ bệnh truyền nhiễm và chuyên gia về kháng thuốc.
Của Đại học Quốc gia Australia cho biết, khả năng lây lan virus kháng thuốc.
Trong cộng đồng là vấn đề đáng báo động.
Điều may mắn là tình trạng đột biến kháng thuốc tương đối hiếm.
Chưa được ghi nhận ngoài cộng đồng.
Cách duy nhất để chúng ta ngăn chặn đó là giám sát chặt chẽ quá trình sử dụng thuốc này.
Sotrovimab là kháng thể đơn dòng có sẵn ở nhiều quốc gia.
Dùng để điều trị những bệnh nhân dễ bị tổn thương.
Nguy cơ trở nặng và tử vong cao khi mắc covid mười chín.
Những f được khuyến cáo sử dụng thuốc như người cao tuổi.
Bị suy giảm miễn dịch hoặc mắc các bệnh mạng tính như tiểu đường.
Đây là một trong hai phương pháp điều trị mới để ngăn ngừa bệnh nặng và tử vong.
Do COVID-19 mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO phê duyệt sử dụng ngày 14 tháng 1.
Sotrovimab cũng là một trong số ít các kháng thể đơn dòng được thiết kế.
Có thể nhắm vào Omicron.
Theo WHO, lợi ích của Sotrovimab với những người không có nguy cơ nhập viện.
Được coi là không đáng kể, đồng thời hiệu quả của thuốc.
với các biến chủng mới như omicron vẫn chưa chắc chắn